Nhà báo Ngọc Oanh, nhà báo Huy Thịnh. Xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham gia chương trình.
Giờ này nhiều người đang trên đường hành hương lễ chùa để cầu chúc một năm mới may mắn, an lành.
Trong không khí đầu xuân, chúng ta sẽ cùng trò chuyện về một chủ đề chưa bao giờ cũ.
Đó là nét đẹp của phong tục đi lễ chùa đầu xuân và ngược lại, những tình huống bi hài liên quan đến phong tục này.
Đi lễ đầu xuân đã trở thành một phong tục không thể thiếu mỗi dịp Tết đến xuân về.
Thể hiện khát vọng về một cuộc sống hạnh phúc và trường tồn.
Theo quan niệm xa xưa, xuân sinh hạ trưởng thu liễm đông tàng.
Vì vậy, phong tục đi lễ đầu xuân là khởi đầu của một năm, khởi đầu của sự sống.
Và nó trở thành yếu tố tâm linh gắn với văn hóa tín ngưỡng của người Việt.
Một năm cũ nhiều lo toan bộn bề đã qua.
Đón một năm mới nhiều hy vọng.
Đi lễ là để hướng đến cái tâm tốt lành, hướng thiện.
Đi lễ đầu năm là một phong tục đẹp, thế nhưng thời gian gần đây.
Việc đi lễ hay tìm đến những chốn tâm linh đang có phần bị biến tướng.
Đó là tình trạng hối lộ thần thánh, tiền lẻ tiền rơi ngập tràn các ban thờ, vàng mã chất cao.

Đó là hiện tượng xem bói đầu năm cũng gây ra nhiều tình huống.
mốt quên quần váy ngắn hay áo hở lưng cũng được trưng diện vào dịp này
Áo hở lưng.
Cũng được trưng diện vào dịp này.
Không ít những hình ảnh phản cảm.
Và đủ chuyện bi hài diễn ra ở chốn tôn nghiêm.
Từ sự hiểu sai lệch về việc đi lễ đầu năm.
Kéo theo nhiều hệ lụy với chính người hành lễ.
Đầu năm du xuân chảy hội.
Là nét đẹp văn hóa tâm linh từ ngàn đời.
Vì vậy mỗi người dân.
Hãy nhận thức đúng đắn về hành động này.
Để những nét đẹp của cha ông.
Xây dựng được trường tồn cùng thời gian.
Tết thì đúng là chúng ta thấy được rằng là cái việc mà.
Thậm chí là ở những người lớn tuổi.
Càng thấy cái việc đi lễ đầu xuân rất là gắn bó.
Tôi thấy xét thấy cái văn hóa Việt Nam mình.
Là bất cứ làng nào trên đất nước ta.
Dường như làng nào.
Cũng có một ngôi chùa.
Nếu không có chùa thì có đình, có nghè.
Cái tam quan này thì thường là không thờ.
Thờ Phật thì thờ thánh.
Thờ Thành Hoàng.
Cho nên cái tâm linh của dân ta.
Từ xưa đến nay là vẫn cứ dành những cái ngày mà.
Thì thường đến là một là đình.
Hai là chùa.
Ba làng nghề.
Nghè là nơi thờ thánh mà.
Thế thì tôi mỗi lần về quê dịp Tết.
Bao giờ cũng dành một cái thời gian nhất định để ra thắp hương.
Ở những nơi này.
Và đặc biệt là hồi bác ruột tôi và mẹ tôi còn sống.
Thì các cụ là rất là thích ra chùa.
Và có cái hay ở chỗ này.
Tức là ông hòa thượng ít tuổi lắm.
Nhưng mà bà bác tôi gần 90 rồi.
Vẫn cứ một mực là thầy và con.
Rất kính trọng.
Và cụ dường như Tết là cụ gắn bó với chùa.
Và tìm thấy ở đấy một cái niềm.
Niềm tin nào đó.
Và cụ cũng dạy các con cháu là theo cái cách đó.
Cho nên tôi thấy là càng ở những người lớn tuổi.
Cái việc đến chùa.
Hoặc là ít tuổi hơn như lứa anh em ta.
Thì đi lễ đầu xuân.
Dường như nó là một cái sự mà.
Thỏa mãn cái tình cảm cũng như cái tâm linh của mình.
Cho nên tôi nghĩ rằng cái việc đi chùa.
Hay là đi lễ đầu xuân.
Nó gần như là một cái phong tục mà gắn với người Việt Nam ta.
Không chỉ người Việt Nam đâu anh ạ.
Tôi thấy tôi cũng có may mắn là được đi nhiều nơi.
Trong khu vực Đông Nam Á này.
Thì nếu anh sang Campuchia, sang Lào, sang Thái Lan.
Thì sang Trung Quốc.
Thì những cái nước mà tôi đến thì tôi thấy là.
Tôi có tìm hiểu thì.
Họ đến chùa với một cái tấm lòng thành kính.
Và với một cái sự tôn nghiêm.
Với một cái sự thanh tịnh về tâm.
Và hướng tới một cái cõi nào đó mà.
Mà nó rất là cao siêu.
Và cái việc đến chùa của họ là thể hiện.
Cái văn hóa.
Và tôi thấy là dù là có sự khác biệt nhau.
Về cái cách thức thờ Phật.
Cách thức thiết kế xây dựng một cái chùa.
Cách thức gọi tên rồi đặt.
Bằng các loại ngôn ngữ rồi bằng các cái hình tượng khác nhau.
Nhưng mà có một cái chung mà tôi thấy.
Là khi đến chùa tức là.
Người ta tìm tới một cái sự thanh tịnh, thanh thản.
Và hướng tới một cái thiện rất là cao.
Dù là đạo nào cũng thế.
Nói rộng ra nữa không phải chỉ chùa thờ Phật.
Như anh nói là đền rồi nghè.
Kể cả các nhà thờ của Thiên Chúa giáo.
Khi người ta hướng tới sự cao siêu.
Cái sự thánh thiện thì người ta đến những cái nơi đó.
Và coi đó là một cái sự rất là linh thiêng.
Đấy là chỗ cầu an và ngưỡng thiện. Vâng, đúng.
Trong cái phóng sự vừa rồi.
Thì lại đề cập nhiều tới cái mặt trái.
Tức là cái sự thiếu hiểu biết.
Hoặc là những cái hành vi.
Mà nó ta cứ dùng cái chữ là.
Phản cảm ở cái chốn chùa chiền.
Vốn được coi là rất thanh tịnh.
Thiêng liêng như thế.
Ý kiến của các nhà báo về vấn đề này như thế nào?
Tôi có một cái câu chuyện.
Là khi tôi đưa đoàn sinh viên.
Của khoa quan hệ quốc tế, Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Đi vào thăm hoàng gia.
Của Thái Lan.
Thì ở đấy người ta quy định rất rõ là khi vào hoàng gia.
Thì hoàng gia nhé, không phải chùa đâu ạ.
Hoàng gia tức là những cái nơi mà tương tự.
Linh thiêng cũng không kém gì chùa cả.
Người ta thờ đức vua.
Đã quá cố.
Thờ gọi là các cái hoàng thân ấy.
Thì người ta có quy định là không được mặc váy.
Ngắn quá đầu gối.
Và ở đấy người ta chuẩn bị sẵn như thế này.
Một là bán cho một cái miếng vải.
Để quấn vào thành cái váy.
Rất rẻ thôi, có 70.000 đồng tiền Việt Nam.
Thứ hai là cho thuê.
Còn nếu mà không thuê, không mua được.
Cho mượn để ra để trả.
Thế thì có một chuyện cũng hơi buồn một chút.
Là có một em sinh viên.
Thì không thuê, không mượn, không mua.
Mà thầy lấy cái áo buộc lên.
Thì khi nó nhìn thấy camera.
Bảo vệ họ nhìn thấy camera, họ gọi lại và họ.
Tức là anh không tôn trọng cái văn hóa.
Cái quan niệm của người ta là anh hở ở đấy.
Tức là anh không tôn trọng người ta.
Thì trong trường hợp chúng ta quay trở lại.
Ta nói là phản cảm thôi nhưng thực ra là.
Do thiếu hiểu biết.
Người ta nghĩ là buộc một cái áo là được.
Nhưng mà buộc cái áo cũng là che được hết cái chân.
Nhưng mà đấy không phải là cái.
Che một cách không chỉ đơn thuần chỉ là việc che.
Mà ở đây nó là một cái lễ nghi.
Một cái gì đó.
Rất là thiêng liêng thành kính. Mà anh.
Trái cái quy luật đó thì anh rất đáng bị lên án.
Thì tôi thấy là.
Quay trở lại câu chuyện là các quốc gia khu vực ở đây.
Thì những cái hành vi.
Như thế gọi là hành vi phản văn hóa.
Phản văn hóa là do cái hiểu biết.
Tôi cho là cái nguyên nhân mà như anh nói là vẫn có những hành vi.
Là do cái thiếu hiểu biết.
Thậm chí là có những cái mà do thiếu hiểu biết.
Không phải ý thức người ta muốn như thế.
Mà do cái nhận thức, cái hiểu về.
Cái đạo Phật không đúng cho nên là vào chùa.
Là thắp hương linh tinh rồi.
Trong clip có nói là về hối lộ thần thánh.
Thực ra người ta cứ quan niệm là.
Thả nhiều tiền thì được nhiều lộc.
Anh Thịnh có thể nói một chút về.
Cách mà nếu mà vào chùa mà làm thế nào.
Thắp hương cho đúng và khấn thế nào đó cho đúng.
Thì đây là cái nét văn hóa.
Rất khá độc đáo.
Chùa của ta là nó cũng là có cái.
Bàn thờ chính.
Và hai bên tả hữu.
Tả hữu, tả là tay trái, hữu là tay phải.
Cho nên bao giờ vào thắp hương cũng là.
Xong rồi sang tả sang hữu.
Thì cái việc hiểu biết tối thiểu như thế.
Thì là sẽ.
Nhưng mà có những cái chùa là tả.
Là ông thiện mà hữu là ông ác.
Thì các ông đều cũng là tướng mạo.
Rất là dữ dội.
Là để trấn quỷ rồi thì trấn cái ác ấy.
Thế thì tôi nghĩ rằng là.
Trong quan niệm của người xưa.
Thì đều có những cái nét mà.
Những cái nơi ấy là giúp người ta.
Một là an tĩnh.
Hai là trừ ác.
Và hướng tới cái điều thiện.
Thì về mặt nguyên tắc mà nói vào những cái nơi như thế.
Người ta đều hướng tới cái tốt đẹp.
Nhưng mà xảy ra cái hiện tượng mà các cô.
Là nhiều khi y phục không nghiêm chỉnh.
Thì những cái người này một là vô ý thức.
Hai là như anh nói là thiếu hiểu biết.
Thế nhưng mà nếu mà những cái người mà vào.
Những cái nơi mà có tính chất văn hóa như thế.
Mà lại thiếu cái hiểu biết về văn hóa.
Thì rất là đáng trách.
Và thực sự mà nói, hãy nhìn những người già.
Vào đấy rất thành tâm.
Và thực sự nơi ấy là một cái nơi giáo dục.
Cái lòng hướng thiện anh ạ. Và.
Và tôi thấy càng người già càng.
Rất nghiêm túc trong việc này.
Anh nói làm tôi nhớ đến bà nội của tôi ngày xưa là.
Cụ hay bện một cái chổi.
Và để làm gì? Bảo là để đi lên quét chùa.
Cái quét chùa hay là.
Giúp nhà chùa, ở chùa thì.
Các nhà sư cũng phải cấy lúa.
Tăng gia sản xuất thì các cái người nông dân.
Ở xung quanh chùa là góp công.
Hay là tôi chỉ nói cái hành vi là đi lên quét chùa thôi.
Cụ bảo là lên quét chùa ấy.
Để lại phúc đức cho con cháu.
Cái quan niệm hướng thiện, làm cái việc tốt.
Là để lại cái gì đó.
Tốt đẹp cho đời sau.
Cái đấy cũng là cái rất là hay. Mà có lẽ vào những cái nơi như thế nhỉ.
Ngày thường thì nó mát mẻ lắm.
Không hiểu sao chùa.
Mùa hè mát lạnh người.
Và mùa đông thì vì hương khói nhiều nó ấm.
Cho nên tất cả những người nào mà muốn tìm.
Cái sự an tĩnh thì đến đấy là.
Rất thích hợp.
Nhưng thưa anh, bây giờ nó lại ác cái chỗ là.
Ai cũng đến và ai cũng.
Thắp hương và ai cũng cúng.
Dường như là cúng nhiều thì được nhiều.
Ở đây lại là chỗ quan niệm thời mở cửa.
Nó liên quan tới cái sự lười nhác.
Và lòng tham của con người dẫn tới cái chỗ này.
Cái hiện tượng mà cúng theo kiểu.
Tranh cướp ở các cái nơi thờ cúng.
Ở chùa tôi thấy nhiều lắm.
Tranh nhau cái chỗ đặt lễ rồi là.
Tranh nhau chỗ đứng rồi là.
Tranh nhau khấn. Và thực sự mà nói.
Khi nhìn vào hiện tượng như thế thì cá nhân tôi.
Không hề nhìn thấy sự thành tâm.
Tôi chỉ nhìn thấy sự trục lợi thôi.
Đây có vẻ như là trục lợi thần thánh.
Có một cái sự đổi trác rất rõ ràng ở đây.
Con đem cúng nhiều.
Nhiều lễ thì chắc là.
Thần thánh sẽ phù hộ độ trì nhiều hơn người kia.
Ở đây không có yếu tố lòng thành.
Và đấy là một cái sự biến tướng.
Đáng buồn mà nó xuất phát.
Theo tôi từ nhiều phía.
Đầu tiên là cái sự thiếu hiểu biết của những người mà.
Thực hiện những hành vi như vậy.
Đó cũng có thể lại là cái.
Thờ ơ của cái cộng đồng xung quanh.
Và nếu nhìn rộng ra hơn.
Cả những cơ quan chức năng nữa.
Bởi vì những hành vi đó cần phải được ngăn chặn.
Rồi những hành vi đốt thương.
Rồi đốt vàng mã linh tinh.
Rồi là cắm đủ giải tiền đủ vòng đủ mọi nơi mà.
Thì cũng không chỉ nước ta, nhiều nước có cái này.
Nhưng rõ ràng nó cho thấy là.
Rõ ràng là ở đây không phải là lòng thành.
Mà có vẻ như ở đấy.
Là có tinh thần trục lợi đối với thần thánh.
Không biết là các nhà báo có ý kiến gì vấn đề này?
Tôi xin chia sẻ với anh Đức Dũng.
Và trao đổi lại một chút là.
Tôi bằng cái cá nhân của tôi.
Tôi đi ở Thái, ở Lào.
Hay là cái chùa ở phía nam của Trung Quốc.
Hay là một cái chùa ở Thượng Hải.
Tôi không hề thấy.
Các quốc gia khác nó có cái chuyện là.
Đưa cái tiền lên ban thờ.
Và đưa cái tiền vào tay tượng Phật.
Nếu có hòm công đức.
Thì họ rất lặng lẽ và để một cái nơi.
Không phải là phô trương.
Và cái ý thứ hai của anh là nói về các cái cơ quan quản lý.
Thì tôi lại phải chia sẻ.
Thêm một chút là không nói đâu xa.
Cả ngay tại Hà Nội này thôi.
Nếu một phường có một cái chùa thì không thể.
Không phải là cái sư cụ.
Trụ trì cái chùa ấy mà quản lý đâu.
Mà chính quyền phường sẽ can thiệp.
Vào sự quản lý ấy.
Nên tất cả những cái hòm công đức ấy.
Sau hết một đợt lễ hội.
Bao giờ người ta cũng đem ra đếm công khai.
Và chính quyền quản lý cái số tiền đó.
Thế còn những ngày thường rằm mùng 1.
Thì nhà chùa được quản lý.
Tôi biết ở cái phường tôi sống là như thế.
Và đây là một cái nguồn thu rất lớn. Ví
Nếu anh có thể tham khảo.
Thì anh có thể biết là phủ Tây Hồ ở Hà Nội.
Là một năm người ta thu được bao nhiêu tiền.
Và cũng đóng góp cho các cái.
Công ích rồi xây dựng rồi.
Thay đổi cảnh quan rất là lớn.
Và cái tiền đấy thì bản thân cái quay vòng đó.
Nó cũng tạo ra một cái tâm lý là.
Càng công đức nhiều thì lại càng.
Đóng góp cho cái phường, cho chùa.
Và như thế là được phúc lộc, vân vân.
Cái cách quản lý cũng.
Khiến cho những người đi lễ.
Tăng thêm cái phần vụ lợi ở trong đó.
Như anh vừa phân tích.
Và ở góc độ nào đó nữa thì.
Đây cũng có thể như anh đã nói.
Cũng là một cái lĩnh vực mà cũng có thể thu lợi kha khá.
Cho nên mới sinh ra cái việc là chùa giả, sư giả.
Bởi làm như thế là bất chấp rồi.
Bất chấp thần thánh.
Mà chỉ trục lợi thôi.
Vì vậy tạo ra những cái chùa giả.
Xây chùa giả thu tiền, rồi sư giả.
Đấy là lừa đảo.
Lợi dụng thần thánh để lừa đảo.
Còn như anh nói thì ở các cái địa phương thì đôi lúc.
Chùa cũng đúng là có thể là cũng là một nguồn thu thật bởi vì.
Ở đấy là rất nhiều các dịch vụ nảy sinh.
Dịch vụ bán hàng, bán vàng.
Rồi bán vàng lễ, rồi rất nhiều thứ.
Chưa nói là gửi xe.
Rồi là cái sự tấp nập của quan khách đến bao giờ cũng kéo theo cái nguồn lợi về.
Vì vậy cho nên là.
Để giải quyết được tình trạng này.
Thì nó là phải giải quyết từ nhiều phía.
Ở trong đó thì có lẽ cái sự can thiệp của chính quyền.
Cũng đóng vai trò rất quan trọng.
Chứ không phải đây là cõi tâm linh thì để cho.
Mặc cho các tín đồ vào nhà chùa xử sự với nhau.
Mà hình như cũng vẫn phải có cái vai trò của chính quyền.
Các cơ quan tôi thấy thế này.
Tức là cái việc tiêu cực ở những cái lĩnh vực này.
Không phải bây giờ mới có anh ạ.
Có từ xưa.
Cho nên mới có những cái câu thành ngữ như sau.
Trốn việc quan đi ở chùa.
Tức là đấy cũng là nơi mà.
Trốn của một vài anh nó.
Nó lười nhác.
Vào đấy tu.
Hoặc giả là có một cái câu no đắt bói, đói đắt quả.
Tức là khi người ta có.
Rình rang rồi.
Thì người ta vào đấy và cúng bái.
Rất là ghê. Cho nên cái.
Mình họ cũng đã thừa nhận là.
Từ trước cũng đã có những cái chuyện như thế.
Nhưng đến bây giờ thì như anh Đức Dũng nói.
Tôi rất tán thành là.
Ở cái thời này bắt đầu không những ta no.
Mà ta rủng rỉnh, nhiều người rủng rỉnh.
Quá nhiều biến tướng.
Và thực sự mà nói.
Đây cũng là cái nơi mà.
Thực sự đã đến lúc cũng phải.
Cả về hội Phật giáo.
Lẫn chính quyền cũng nên xem xét lại.
Quản lý để làm lành mạnh.
Cái chốn tôn nghiêm này. Ở đây tôi.
Đến cái khía cạnh của các nhà quản lý.
Có rất nhiều những ngôi chùa.
Ở nước Việt Nam này.
Thì tôi cũng có may mắn là.
Đi nhiều chùa từ Bắc vào Nam.
Ví dụ như nếu các anh đến khu.
Thành phố Huế.
Thì các anh sẽ được đến.
Những ngôi chùa rất là nổi tiếng.
Có những ngôi chùa đã trở thành những cái di tích lịch sử.
Ở Huế hay là ở Hà Nội này.
Hay là ở những cái vùng.
Chùa Khmer mà ngày xưa.
Thì di tích lịch sử nó có nhiều loại.
Và khi nó đã được công nhận.
Là di tích lịch sử.
Lịch sử văn hóa. Văn hóa. Được.
Được xếp hạng ấy.
Thì cái sự can thiệp của chính quyền là cần thiết.
Theo tôi là quay trở lại chúng ta muốn nói là.
Cách quản lý sao cho phù hợp.
Là một vấn đề của ngành văn hóa.
Của chính quyền địa phương.
Cái sự phối hợp như thế nào?
Đôi khi chính họ mâu thuẫn với nhau.
Trong cái việc quản lý đó.
Dẫn đến những cái lùm xùm này nọ.
Và đúng như anh nói là nó đem lại cái nguồn lợi rất lớn.
Cho nên là người ta không bỏ qua cái đó.
Thì ở đây tôi cho là chưa có sự thống nhất.
Trong cái quản lý chùa, quản lý di tích lịch sử.
Hay là quản lý về.
Việc tuyên truyền.
Quảng bá những cái hình ảnh.
Của chùa gắn với lịch sử, gắn với đất nước.
Như vậy là những cái biến tướng có liên quan đến.
Việc đi lễ, đi chùa.
Đi đền đầu năm.
Thì nó không chỉ ở phía những người đi lễ.
Mà có thể còn ngay cả trong.
Những cái cơ quan quản lý.
Nữa phải không ạ?
Và cái thái độ của chính quyền địa phương nữa.
Rồi biến tướng này có thể là thậm chí là biến tướng.
Ngay cả ở một số cái vị sư ở một số chùa.
Chúng ta vẫn thấy trong đời sống.
Những sư thầy.
Mặc bộ đồ nhà chùa nhưng vẫn phóng xe máy.
Ầm ầm trên đường phố.
Rồi vẫn vui vẻ. đi ô tô
Bây giờ đi ô tô ạ, sư đi ô tô.
Xe máy thì rất sang nhưng mà có ô tô.
Thì là chuyện bình thường nữa rồi.
Thế bây giờ những cái đó mà đôi lúc tôi vẫn cảm thấy.
Có điều gì đó không ổn ở đây.
Những cái hình ảnh mà sư mà phản cảm.
Nhưng tôi biết là có cái sự kiện là.
Hai người mặc đồ tu hành mà đi thi hát.
Tôi nhớ là có một cái cuộc thi hát gì đó.
Mà lại xưng này kia.
Thì giáo hội Phật giáo người ta cũng lên tiếng.
Đấy là những người không phải là nhà tu hành.
Và như thế là làm xấu cái hình ảnh của nhà tu hành.
Và tôi biết là.
Truyền thông của hội Phật giáo người ta cũng rất chú trọng.
Đến cái việc là giữ gìn cái thanh danh.
Hình ảnh của sư và giáo hội Phật giáo.
Cho nên có những con sâu.
Nào đó làm.
Cho cái hình ảnh nó xấu đi thì người ta cũng.
Đã lên tiếng mà cái lớn lao của họ.
Làm được là tạo ra được.
Một cái tâm lý xã hội là thành kính.
Tôn nghiêm và hướng tới cái thiện.
Khi đến chùa tức là anh chắp tay.
Anh thắp nén hương tức là anh hướng tới cái thiện.
Anh làm việc thiện, anh nói điều thiện.
Rồi anh sống tốt với mọi người hơn.
Cái đấy là Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Làm được và rất tốt.
Và đấy cũng là mong mỏi của tất cả chúng ta.
Chúng ta vẫn mong rằng là.
Các nhà chùa, các đền chùa.
Sẽ mãi mãi là cái chốn tôn nghiêm.
Là nơi thánh thiện.
Và chúng ta có thể tìm được sự bình yên về mặt tâm hồn.
Sau những cái vất vả của cuộc sống.
Người ta tìm thấy ở đấy.
Một cái sự động viên tinh thần rất lớn.
Có thể lắng lại, có thể nhìn lại mình.
Để sống tốt đẹp hơn.
Lì xì hay còn gọi là mừng tuổi.
Là một phong tục đẹp trong ngày Tết cổ truyền của nước ta.
Và một số nước phương Đông.
Nó đem lại cái nét đặc trưng của ngày Tết.
Và mỗi cái phong bao lì xì thì không chỉ tượng trưng cho niềm vui.
Và cái mối thân tình giữa những con người với nhau.
Mà còn chứa đựng biết bao nhiêu lời chúc phúc.
Cũng như niềm hy vọng.
Vào một năm mới tươi sáng, may mắn.
Tốt đẹp hơn.
Ngày nay thì cái phong tục này lại nảy sinh rất nhiều cái tình huống bi hài.
Thậm chí là.
Những cái tình huống khiến người ta phải.
Dở khóc dở cười.
Lì xì là một nét đẹp văn hóa.
Mang lại niềm vui trong ngày đầu xuân.
Đây là hành động biếu tặng người thân.
Bạn bè, đặc biệt là trẻ em.
Những món quà đựng trong phong bao đỏ.
Không thể phủ nhận, lì xì là một phong tục đẹp.
Của văn hóa Việt.
Nhưng trong quá trình vận dụng.
Phong tục này bị biến tướng.
Đôi khi xảy ra những chuyện rất bi hài.
Cứ đến Tết.
Nghĩ đến việc mừng tuổi mà mình mướt mồ hôi.
Mừng tiền nhỏ thì bọn trẻ nó chê.
Người lớn cười nhạt.
Mừng tiền to thì mình cạn ví.
Nhiều người bây giờ còn thể hiện mình.
Với bố mẹ bọn trẻ.
Bằng những phong bao lì xì dày cộp.
Trẻ nhỏ ngày nay.
Đang bị ảnh hưởng tâm lý vụ lợi.
Từ bố mẹ mình. Nhiều trẻ.
Xem việc người lớn mừng tuổi.
Là dịp để thu hoạch.
Lì xì bây giờ như đi trả nợ.
Người ta mừng tuổi con mình bao nhiêu.
Thì mình phải mừng lại con họ bấy nhiêu.
Buồn cười là nhiều nhà.
Đi chơi Tết.
Còn cố đưa bằng hết con cháu đi.
Để gỡ lại tiền lì xì.
Tục lì xì nhiều khi đã biến thành.
Cái cớ để nhân viên tặng quà sếp.
Lì xì bây giờ còn ngầm.
Chứa nhiều mục đích, toan tính cá nhân.
Còn rất nhiều câu chuyện bi hài khác.
Liên quan đến tục lì xì đầu năm.
Mà nhiều người gặp phải.
Trong xã hội phát triển.
Tục lì xì ngày càng biến tướng.
Nhiều người cảm thấy lo sợ mỗi khi Tết đến.
Tâm lý kiếm trác thiệt hơn.
Đã làm mất dần đi.
Ý nghĩa của mỹ tục này.
Trước hết xin được hỏi nhà báo Ngọc Anh.
Ngày Tết thì anh thường lì xì như thế nào?
Ở đây nó có một.
Vấn đề lì xì hay gọi là mừng tuổi.
Miền Nam gọi lì xì, miền Bắc gọi mừng tuổi.
Tôi thấy là.
Đây là một cái phong tục rất là hay và tốt.
Trong hình chúng ta nhìn thấy là.
Mừng tuổi người già.
Người già mong cho các cụ sống lâu.
Một cái phong bao màu đỏ trong đấy.
Không cần biết là bao nhiêu.
Bởi vì người cho và người nhận.
Không cần phải thỏa thuận với nhau.
Cái ruột của nó là bao nhiêu.
Nhưng mà chọn những đồng tiền mới nhất, đẹp nhất.
Bây giờ thì người ta còn có cái số đẹp nữa.
Để tặng hợp cái số tuổi đó.
Cái số đấy là năm nào thì ví dụ như là.
Nó là gọi là Mậu Tuất chẳng hạn.
Thì là cái tuổi của anh.
Là Mậu Tuất thì người ta sẽ mừng anh.
Một cái tờ Mậu Tuất ví dụ thế chẳng hạn. Thì.
Thực ra đây là một phong tục đẹp với người già.
Với người trẻ con.
Với trẻ con thì nó háo hức đó.
Được chọn những đồng tiền đẹp.
Trẻ con chưa ý thức nhiều lắm về tiền.
Tất nhiên cũng có những em thì ý thức.
Nhưng mà vẫn cứ đón ngóng chờ mong ngóng.
Và không cần biết là bao nhiêu.
Đấy là một cái lì xì trong sáng.
Thứ nhất là lì xì trong sáng, là lì xì như thế.
Nhưng mà cái trong cái này.
Là những hệ lụy tức là lì xì.
Không trong sáng.
Có cái loại lì xì không trong sáng anh ạ.
Trong sáng tức là lợi dụng để hối lộ.
Lợi dụng để vụ lợi rồi kiếm chác.
Đấy thì cái này thì.
Trong phóng sự cũng nói.
Thì tôi nghĩ là riêng với cá nhân tôi thì tôi quan niệm là.
Nên duy trì cái phong tục này.
Nhiều ít không quan trọng. Người.
Nhưng mà chọn những đồng tiền đẹp.
Tôi đã từng, tôi cũng được nhận chứ.
Tôi cho nhưng mà tôi được nhận ngày Tết là quan tâm.
Với nhau cho và nhận.
Tôi được nhận lại có những cái phong bao lì xì rất là đẹp.
Có người rất là cẩn thận.
Là chọn các loại tiền.
Các loại tiền trên thế giới.
Họ cũng biết là tôi cũng thích sưu tập những loại tiền ấy.
Cho nên là họ chọn các loại tiền trên thế giới.
Và xin thưa anh là cái bộ sưu tập ấy.
Tôi rất tiếc là tôi không đem đến đây để khoe.
Các anh, nhưng mà nếu mà.
Các anh xem bộ sưu tập đấy thì.
Cả một nền văn minh văn hóa của thế giới.
Đằng sau những cái đồng tiền đó.
Chỉ sợ là không có thời gian để tôi kể cho các anh nghe những câu chuyện như thế.
Tôi cũng thấy là cái tục mừng tuổi của miền Bắc ấy.
Là tôi được chứng kiến từ nhỏ đến giờ.
Thì cái hồi nhỏ.
Là cũng rất thích được mừng tuổi.
Là vì hồi ấy nó còn khó khăn mà.
Có cái tiền một hào 5 xu ấy.
Là mình có thể đi mua quà ăn được.
Thì hồi cũng biết tiêu.
Thì.
Biết được từ hồi còn bé là được người lớn mừng tuổi.
Sau này đến lúc mình đi.
Bộ đội mình đi làm rồi thì thôi.
Thì đến cái tuổi là không được mừng nữa.
Nhưng mà sau đến lượt mình thì là mừng tuổi bố mẹ.
Ông bà là chúc các cụ là.
Thêm tuổi là thêm sức.
Và được trường thọ.
Thì cái tục mừng tuổi của miền Bắc cũng như.
Lì xì của miền Nam tức là gọi là.
Có tí lộc xuân.
Chứ hoàn toàn không có ý nghĩa tài chính trong đó.
Mà hoàn toàn đây là cái việc.
Một cái phong tục tình cảm.
Và nó là một sợi dây kết nối.
Giữa không chỉ người trong nhà.
Mà còn đến cả những người.
Thân tình hàng xóm láng giềng bạn bè.
Là cho con cho cháu hoặc.
Cho phụ huynh của bạn.
Thì tôi cho rằng đây là một cái phong tục rất là.
Rất là tốt.
Và hoàn toàn.
Nó gắn với cái mong mỏi.
Bình thường của người Việt Nam.
Vào cái đầu năm mới.
Nhưng mà tất nhiên sau này thì.
Thì cái việc mà lì xì hay là mừng tuổi này.
Nó bị biến tướng.
Như các anh đề cập.
Thì thậm chí là tôi biết.
Là có những cái thời kỳ mà.
Tôi thậm chí là phụ trách đơn vị.
Thì mình thay mặt đơn vị.
Là mừng tuổi trước trước.
Tết thì là không phải mừng tuổi mà là.
Gọi là túi quà.
Nhưng mà sau Tết thì có một cái phong bì mừng tuổi.
Cho anh chị em trong đơn vị.
Thì thực ra thì nó cũng không có ý nghĩa tài chính bao nhiêu. Nó.
Nhưng mà nó.
Làm cho anh chị em cảm thấy là.
Được quan tâm và phấn khởi.
Thì tôi cho đây cái này nó vẫn đến bây giờ.
Vẫn phát huy tác dụng miễn là.
Nó không có mục đích, không trong sáng trong đó.
Và hoàn toàn đây là một cái.
Phong tục mà nó khiến người ta.
Thoải mái hơn trong cái dịp xuân về.
Cái quan niệm về mừng tuổi.
Thì tôi đọc một số các cái bài trên báo chí truyền thông anh ạ.
Có nhiều nhà báo viết.
Cũng đưa ra những cái quan điểm sai lệch.
Sai lệch thành ra hướng xã hội.
Tới những cái hành vi rất buồn cười.
Ví dụ như là người ta đi đổi tiền đô la.
2 đô để người ta mừng tuổi.
Và tôi đọc một cái tờ báo.
Họ viết là cái đồng đô la này nó hiếm.
Cho nên là nó may mắn với lại.
Nhưng người ta không hiểu được ý nghĩa sâu xa.
Tôi vừa nói đến câu chuyện là cái văn hóa.
Trong những cái tờ tiền mừng tuổi ấy.
Không có thời gian nên tôi xin kể ngắn gọn này.
Cái tờ 2 đô la ấy.
Thực ra nó không phải hiếm đâu. Nó đã.
Nó được phát hành nhân kỷ niệm 200 năm.
Độc lập của nước Mỹ.
Ra đời cái bản hiến pháp đầu tiên của nước Mỹ 1776.
Và 1976 nó ra lần đầu tiên.
Sau này nó còn phát hành 2003.
Sau này nó còn phát hành rất là nhiều.
Cho nên là ở Vâng. Vì người ta chữ nhiều quá mà.
Các quốc gia không phải là tờ hiếm.
Nhưng nó giá trị là thế này, nó gọi là lucky money, tức là cái.
Đồng tiền may mắn.
Là nó ở cái chỗ này này.
Người đi đường và những người khác ấy.
Thường có trong ví cái đồng 2 đô la.
Vì đằng sau đó nó có một cái bức tranh anh ạ.
Bức tranh nó vẽ lại.
Toàn bộ cái buổi họp.
Thông qua cái bản hiến pháp đầu tiên của nước Mỹ.
Và với nước Mỹ.
Cái bản hiến pháp ấy là thượng tôn pháp luật.
Những ai chữ đồng tiền đấy tức là tự nhắc nhở mình.
Ý thức tôn trọng hiến pháp.
Tôn trọng pháp luật, không vi phạm.
Trên cái đồng tiền đấy tặng cho nhau là.
Nó may mắn ở cái chỗ là chúng ta đang sống trong một xã hội có luật pháp.
Đấy, cái ý nghĩa của đấy một phần nữa.
Nhưng mà người ta báo chí đăng thì nói là.
Ghê gớm lắm rồi thì linh thiêng rồi này kia.
Tự dưng là thần thánh hóa cái đồng mừng tuổi ấy.
Đâm ra là nhiều người không hiểu.
Theo trào lưu cứ đi đổi tiền để tặng.
Quay trở lại câu chuyện của chúng ta.
Thì trong cái thời hiện đại.
Thì cái việc mà lì xì.
Đôi lúc nó trở thành cái gánh nặng.
Thậm chí là ám ảnh tinh thần.
Có những anh phải.
Chuẩn bị như vậy là mỗi túi một loại tiền khác nhau.
Để tương ứng với đối tượng mà mình lì xì.
Loại 100.000 tờ.
Loại túi 200 nghìn.
Thậm chí có những túi là hàng triệu.
Bởi vì là đối tượng nào thì lì xì thế nào.
Ví dụ như thế.
Rồi là khi mà đến chơi ở đâu đó.
Mà ví dụ người ta lì xì con nhà mình.
Thì kiểu gì rồi cũng phải lì xì trở lại.
Để cảm thấy yên tâm rằng là mình không nợ nần gì người ta cả.
Và như thế là đã mất hết.
Tất cả cái sự trong sáng, ý nghĩa, ấm áp.
Của cái.
Một cái mỹ tục, thực sự mà nói là một cái mỹ tục.
Trong đời sống của.
Ông cha ta và nó trở thành chuyện đổi chác.
Thành cái chuyện.
Chú ý nhiều tới cái giá trị tài chính.
Của cái lì xì, còn giá trị tinh thần thì.
Đương nhiên là ngày càng giảm đi.
Thậm chí không thấy đâu nữa.
Tôi ước làm sao mà truyền thông hay báo chí.
Nói để cho mọi người đều hiểu.
Cái giá trị tinh thần ý nghĩa ấy.
Anh sang Trung Quốc anh được.
Mừng tuổi đồng 1 nhân dân tệ.
Tôi đến Hàng Châu tôi đi.
Thuyền trên cái hồ Tây ấy.
Ở đấy nó có ba cái hồ lô mà được in trên cái tờ.
Một nhân dân tệ. Người ta nói cái ý nghĩa.
Trị thủy của cái đó và cái ý nghĩa.
Lịch sử của cái đó thì mình thấy trân trọng.
Và quý cái đồng một nhân dân tệ hơn rất nhiều.
Những cái đồng tiền có giá trị khác.
Bởi vì ở trong đấy là một câu chuyện.
Hay anh sang Singapore, anh nhìn thấy cái đồng tiền.
Bát quái, tam khí bát quái.
Của Singapore, nếu anh nghe một cái câu chuyện.
Rằng là khi ông.
Lý Hiển Long thủ tướng ấy.
12 tuổi ông bị.
bệnh rất là nặng đi vào viện.
Thì có một, đây là giai thoại nhé.
Một cái thầy phong thủy nói là.
Cái việc Singapore làm cái đường.
Tàu điện ngầm là nó làm.
Phá vỡ long mạch.
Thế và muốn cứu cái ông này bởi vì ông bố.
Làm Lý Quang Diệu làm cái này thì ông con phải chịu.
Thì ông thầy phong thủy mới bảo.
Là bây giờ ông có quyền trong tay.
Thì ông phải hàn long mạch lại.
Và cái hàn tốt nhất là ông phát hành.
Cái đồng tiền 1 đô la bằng tam khí.
Và lại bát quái. Tất cả những người đi.
Xe điện đều đút cái đồng tiền ở trong túi.
Và khi cái việc người ta lưu thông.
Trong các đường ấy thì nó giúp cho hàn cái long mạch ấy lại.
Thế là cái đồng tiền đấy tự dưng.
Anh được tặng một đồng anh thấy nó ý nghĩa văn hóa vô cùng.
Mà nó gắn với một cái câu chuyện như thế.
Xung quanh câu chuyện lì xì hay là mừng tuổi.
Thì còn rất nhiều điều để nói.
Tuy nhiên qua phần trao đổi vừa rồi.
Thì mong muốn của những người làm chương trình.
Là chúng ta hãy cùng nhìn nhận đúng ý nghĩa.
Của cái việc lì xì mừng tuổi.
Và hãy cùng nhau.
Trả lại cái giá trị đích thực của nó.
Hãy làm cho cái việc mừng tuổi lì xì.
Trở thành một nét đẹp của đời sống tình cảm con người Việt Nam.
Trong những ngày xuân. Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây. Xin cảm ơn hai nhà báo Huy Thịnh, Ngọc Oanh đã tham gia chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.